hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 6.812.818 ca, trong đó có 3.547.488 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bắc Ninh, Nghệ An.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 168.954 ca trên một ngày.
Tổng số ca được điều trị khỏi bệnh là 3 547 488 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.210 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.322 ca, thở oxy dòng cao 458 ca, thở máy không xâm lấn 103 ca, thở máy xâm lấn 318 ca, ECMO 9 ca.
Số bệnh nhân tử vong, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 74 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.607 ca, chiếm tỷ lệ 0,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia.
Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được 36.222.843 mẫu.

81.949.741 lượt người, tăng 243.847 mẫu so với ngày trước đó.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 200 729 854 liều.
Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 183 676 893 mũi.
Mũi một là 70 923 138 liều.
mũi hai là sáu mươi bảy tám trăm bốn mươi hai năm trăm tám mươi sáu liều
842 586 liều, mũi ba là một bốn.

mũi bổ sung là mười bốn năm trăm tám mươi một một trăm bảy mươi hai liều
Mũi nhắc lại là 28 836 690 liều.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17 052 961 liều.
Trong đó mũi một là 8 751 020 liều.
Mũi hai là 8 301 941 liều.
Theo hướng dẫn quản lý.

Người mắc covid mười chín.
Ban hành kèm theo quyết định 604 QD bit của Bộ Y tế.
Đối với f điều trị tại nhà.
Là trẻ dưới 5 tuổi cần theo dõi các dấu hiệu.
Tinh thần, bú, ăn.
Đo thân nhiệt hai lần trên một ngày.
Đếm nhịp thở, mạch.
Đo SPO2, màu sắc da.
Niêm mạc, rối loạn tiêu hóa.
Khi người chăm sóc.
Quản lý f là trẻ dưới 5 tuổi điều trị tại nhà.
Phát hiện bất cứ một trong các dấu hiệu dưới đây.
Phải thông báo ngay cho cơ sở quản lý.
Người mắc covid mười chín tại nhà, trạm y tế phường, trạm y tế lưu động, trung tâm vận chuyển cấp cứu.
Để được khám bệnh, xử trí cấp cứu và chuyển viện kịp thời.
Hoặc đưa trẻ mắc covid mười chín đến các cơ sở y tế để được khám chữa bệnh.
Tinh thần, trẻ quấy khóc và không chịu chơi, không hóng chuyện hoặc ly bỉ hoặc co giật. 2.
Sốt cao liên tục trên 39 độ C và khó hạ thân nhiệt bằng các phương pháp như dùng thuốc hạ sốt.
Chườm, lau người bằng nước ấm hoặc sốt không cải thiện trong 48 giờ.
Trẻ thở nhanh hơn so với tuổi.
Trẻ thở bất thường, khó thở, thở phập phồng cánh mũi, co kéo hõm ức, cơ liên sườn. 5.
SPO2 dưới 96.
Tím tái.
Mất nước, mùi xe, mất trũng, khát nước, đái ít.
tám nôn mọi thứ
Nôn mọi thứ. 9.
Trẻ không bú được hoặc không ăn, không uống được.
Trẻ mắc thêm các bệnh khác như sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Bất kỳ tình trạng bất ổn nào của trẻ em mà thấy cần khám, chữa bệnh.
Theo thống kê của Bộ Y tế, ngày 16 tháng 3 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận.
Ca mắc covid mười chín mới, tăng 5 84 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố.
Trong đó có 121.201 ca trong cộng đồng.
Trước tình hình dịch bệnh đang gia tăng do biến.
Chủng Omicron, việc bảo vệ người dân thuộc nhóm nguy cơ cao vẫn là biện pháp rất quan trọng.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm có nguy cơ mở rộng.
Cho người trên 50 tuổi và người có bệnh nền ở mọi lứa tuổi.
Khi trong nhà có người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín hoặc f trở nặng.
Có dấu hiệu suy hô hấp, thở nhanh hoặc khó thở hoặc SpO2 dưới 96.
Thì người nhà cần liên hệ đến trạm y tế, trạm y tế lưu động nơi cư trú để được hỗ trợ xử lý cấp cứu.
Và chuyển người bệnh đến bệnh viện gần nhất.
Nếu không gọi được, có thể liên hệ trực tiếp tổng đài 1022 nhấn phím 3, Sở Y tế thành phố 0967 771 010 để được hỗ trợ.
Trên các trang mạng trong vòng 24 giờ qua, thế giới đã ghi nhận trên 1,5 triệu ca mắc COVID-19.
Và trên 4.300 ca tử vong. Tổng số ca mắc từ đầu dịch tới nay đã vượt 463 triệu ca.
Trong đó trên 6,7 triệu ca đã tử vong.
Ba quốc gia có số ca mắc.
Trong 24 giờ qua cao nhất thế giới là Hàn Quốc, Đức và Pháp.
Ba quốc gia có số ca tử vong trong 24 giờ qua cao nhất trên thế giới là Nga, Mỹ và Đức.
Tính từ đầu đại dịch, Mỹ là quốc gia có tổng số ca mắc nhiều nhất thế giới.
Với trên 81,2 triệu ca mắc covid mười chín và trên 993.000 ca tử vong.
Tiếp đó là Ấn Độ với trên 43 triệu ca mắc và trên 516.000 ca tử vong.
Đứng thứ ba là Brazil với 29,4 triệu ca mắc.
đứng thứ bốn là trung quốc với hai mươi sáu năm triệu ca tử vong
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết, dòng phụ BA.2 của biến chủng Omicron.
Đang là biến chủng lây lan chủ đạo gây nên bệnh COVID-19 tại nước này.
Chiếm 25% tổng số ca mắc mới, tăng mạnh so với mức 10% của một tuần trước đó.
Kể từ một tháng vừa qua, Omicron dường như là biến chủng chủ đạo tại Mỹ.
Tuy nhiên, trong vài tuần trở lại đây, dòng phụ ba hai.
Đang dần nổi lên.
Các số liệu được CDC công bố sau khi giám sát trẻ nhập viện tại bệnh viện COVID net.
Theo đó, tính đến cuối tháng 1, tại Mỹ tỷ lệ nhập viện do COVID-19 ở mọi lứa tuổi đã được tiêm vaccine.
Thấp hơn so với nhóm chưa được tiêm chủng.
Song, khoảng cách chênh lệch lớn nhất là nhóm trẻ từ 5 đến 17.
Tuổi. Tỷ lệ nhập viện ở người lớn không được tiêm chủng cao hơn 6 lần so với nhóm đã được tiêm vaccine.
Lệ này cao hơn 3 lần ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi chưa được tiêm chủng.
Và cao hơn hai lần ở trẻ từ 12 đến 17 tuổi chưa được tiêm chủng.
Trước đó, CDC cũng công bố một nghiên cứu cho thấy hai mũi tiêm vaccine Pfizer có hiệu quả.
Trong việc giảm nguy cơ lây nhiễm omicron ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Con số này chỉ bằng một nửa so với tỷ lệ nhóm trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Ngoài ra, thời gian tồn tại các triệu chứng bệnh ở trẻ em được tiêm chủng cũng ít hơn nửa ngày so với nhóm chưa tiêm vaccine.
Đây không phải lần đầu tiên các chuyên gia nhận thấy hiệu quả của hai mũi vaccine Pfizer bị suy yếu trên trẻ em.
Nhất là trước biến chủng Omicron.
Tại Mỹ, trẻ em không nằm trong số các trường hợp được khuyến cáo tiêm liều tăng cường hoặc nhắc lại.
Trừ trường hợp bị suy giảm miễn dịch, dễ tổn thương như mắc ung thư, bệnh lý nền.
Pfizer cho biết hãng sẽ công bố dữ liệu thử nghiệm lâm sàng mũi ba ở trẻ em vào tháng 4.
Mặc dù số trẻ em từ 5 đến 11 tuổi thường ít phải nhập viện vì COVID-19 hơn so với người lớn.
Nhưng Mỹ vẫn ghi nhận các trường hợp tử vong hoặc phải đối mặt với biến chứng nặng nề ở lứa tuổi này.
CDC cũng khuyến cáo cha mẹ có thể tiêm hai mũi đầu tiên cho con với khoảng cách 8 tuần để tăng hiệu quả của vaccine, giảm tác dụng phụ hiếm gặp.